Cơ quan công tố Mỹ vào ngày 1 tháng 12 đề nghị thẩm phán hủy bỏ cáo buộc gian lận ngân hàng.
Và các cáo buộc khác đối với giám đốc tài chính của tập đoàn công nghệ viễn thông Huawei của Trung Quốc.
Bà Mạnh Vãn Chu, người đã bị bắt giữ từ năm 2018.
Theo thỏa thuận mà bà Mạnh Vãn Chu đã đạt được với cơ quan công tố Mỹ vào năm ngoái.
Các cáo buộc chống lại bà được hủy bỏ từ ngày 1 tháng 12 năm 2022.
Tức là 4 năm kể từ ngày bà bị bắt giữ tại Canada theo một lệnh truy nã của Mỹ.
Tuy nhiên, tập đoàn Huawei vẫn bị buộc tội trong vụ án đang chờ xét xử tại tòa án quận Mỹ tại Brooklyn, New York.
Ngày xét xử vẫn chưa được ấn định.
Động thái trên đã khép lại một chương trình trong mối quan hệ đặc biệt căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc.
Kéo theo Canada vào giữa đôi bên.
Bà Mạnh bị cáo buộc gian lận ngân hàng và các tội danh khác như vi phạm lệnh trừng phạt.
Âm mưu đánh cắp bí mật thương mại từ các công ty công nghệ Mỹ, cản trở luật pháp.
Phía Huawei phủ nhận các tội danh.
Trên, Huawei đã bị đưa vào danh sách đen thương mại của Mỹ và bị cấm giao dịch với các doanh nghiệp Mỹ.